Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa bắt quả tang 4 đối tượng để làm rõ hành vi cho vay nặng lãi.
Tại khu phố 5, phường 1, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Lãi suất mà các đối tượng cho vay lên đến hàng chục phần trăm một tháng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận tụ điểm cho vay hoạt động được hơn một tháng.
Các đối tượng đã cho 28 người dân ở thành phố Tây Ninh vay tiền với lãi suất trên 20% một tháng.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.